Tại một số địa phương của tỉnh Sơn La xuất hiện tình trạng khai thác cát sỏi trái phép. Trước thực trạng trên, tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp nhằm quản lý và bảo vệ có hiệu quả nguồn tài nguyên này.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La là một trong những địa phương có sông Đà chảy qua, do đó thời gian qua, tình trạng khai thác cát ở đây diễn ra khá phức tạp.
Theo thống kê từ tháng 6 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 29 vụ vi phạm, tang vật tịch thu là hơn 100 mét khối cát, số tiền xử phạt vi phạm hành chính gần 100 triệu đồng. Khai thác cát trên dòng sông Đà thì cũng đây đó cũng.

Tình trạng khai thác cát sỏi trái phép và thành lập bến bãi tập kết cát sỏi trái phép diễn ra nghiêm trọng, phức tạp, kéo dài, hoặc có cán bộ công chức dưới quyền tiêu cực tham nhũng thì tổ chức kiểm điểm và xử lý trách nhiệm người đứng đầu và điều chuyển công tác. Với những giải pháp đã đề ra.
Tình trạng khai thác cát sỏi trái phép trên sông Đà tại Sơn La đã phần nào được hạn chế. Để không còn tái diễn tình trạng khai thác khoáng sản trái phép, các cơ quan chức năng cần quyết liệt hơn nữa để tránh tình trạng khai thác cát trái phép xảy ra.